Trước đòi hỏi của thời đại, yêu cầu đổi mới và mở rộng phạm vi cung cấp thông tin mọi mặt cho độc giả tại các quốc gia sử dụng tiếng Tây Ban Nha trên thế giới.
Tuyên truyền chủ trương của Đảng, Nhà nước Việt Nam cũng như tranh thủ sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế, trong đó có các quốc gia sử dụng tiếng Tây Ban Nha.
Báo Nhân dân sẽ cho ra mắt ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha vào sáng mai ngày 25 tháng 1.
Hiện nay trên thế giới có khoảng 1 tỷ người nói tiếng Tây Ban Nha. Việc ra đời ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha là yêu cầu cần thiết trong việc hoàn thiện nhiệm vụ tiếp cận độc giả toàn cầu của báo Nhân dân.
Sau khi được Ban Bí thư đồng ý chủ trương xuất bản Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha từ quý 3 năm 2000.
Báo Nhân dân, Ban Nhân dân điện tử bắt tay ngay vào chuẩn bị nội dung, cơ sở vật chất, hạ tầng, nhân lực và bước đầu chạy nội bộ trang Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Báo Nhân dân điện tử Tây Ban Nha sẽ tập trung các nhóm nội dung, thông tin thời sự gồm chính trị, kinh tế, xã hội, văn hóa, giải trí, quốc tế, thể thao và thông tin quảng bá gồm ảnh, video, nhịp cầu hữu nghị, hồ sơ tư liệu, đặc biệt là chuyên mục du lịch. Thực hiện chủ.